Một vụ lừa đảo bằng hình thức chuyển khoản khi mua vàng xảy ra tại tỉnh Đắk Nông.
Trong lúc bà Lê Thị Kim Liên, chủ tiệm vàng Kim Vân ở thị trấn Đắc Minh, huyện Đắc Minh.
Đang bán hàng thì có hai người phụ nữ đến hỏi mua vàng.
Rồi lừa đảo bằng hình thức thanh toán chuyển khoản.
Để chiếm đoạt vàng của bà Liên với tổng số tiền trên 85 triệu đồng. Là tổng giá trị là hết 85 triệu. Đó. Rồi đưa tiền là với hình thức là chuyển khoản. Nó đưa cái tài khoản thôi chứ mà tiền là chưa qua, thì mình cũng nghĩ chủ quan thôi, thì nó nói chuyện nó làm cho cái tư tưởng mình nó chi phối đi. Đó, nó cứ nói chị nó nói chuyện này kia nọ, rồi mình nghĩ chắc nó ở gần đây rồi mình cũng gì nể nữa, thì mình nghĩ thôi thì tiền chưa vô chứ mà thôi từ từ nó vô, mà thực chất là cỡ nửa tiếng sau thì không thấy tiền vô.
Cũng với thủ đoạn như trên, ông Chu Thanh Hoàng, chủ tiệm vàng Ngọc Bích.
Ở thị trấn Đắc Minh đang bán hàng.
Cũng có một người phụ nữ đến hỏi mua vàng.
Và đề nghị thanh toán.
Bằng hình thức chuyển khoản với tổng số tiền là 27 triệu đồng.
Tuy nhiên, do kiểm tra tài khoản chưa nhận tiền.
Nên ông Hoàng không đồng ý giao vàng.
Và người phụ nữ nhanh chóng rời khỏi tiệm vàng. Là có nói là bán cho 5 chỉ vàng. Xong là hỏi đây có nhận chuyển khoản không? Rồi có nói có. Cái là phụ nữ đó là đi một vòng xem hết, xong rồi là phụ nữ.
Các đối tượng thao tác trên điện thoại.
Tạo yêu cầu chuyển tiền tương lai.
Vào tài khoản chủ tiệm vàng cung cấp.
Khi ngân hàng gửi thông báo đã xác lập yêu cầu.
Chuyển tiền trong tương lai.
Rồi đưa cho tiệm vàng xem lướt qua.
Đồng thời thông báo đã chuyển khoản thành công.
nhằm tạo lòng tin về tài khoản của bà liên
Các tiệm vàng giao vàng rồi nhanh chóng bỏ đi.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện Đắc Minh.
Đã chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố đối tượng.
Nguyễn Đăng Cát Tiên.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Trú tại phường 4 quận Gò Vấp.
và nguyễn thị bích sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Trú tại phường Bình Trưng Đông.
thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng khuyến cáo bà con là.
Trên địa bàn huyện Đắk Mil và Đắk Nông.
Và một số địa phương khác.
Luôn cảnh giác đối với cái việc mà mua bán.
Giao tài sản cho các người mua.
Thông qua hình thức là.
Thanh toán bằng chuyển khoản.
Khi nào mà kiểm tra bằng cái tài khoản của mình.
Tiền mà chuyển tiền vào tài khoản.
Thì lúc đó thì mới bàn giao tài sản.
Đối tượng, tránh trường hợp là bị lừa.
Như vụ việc của tôi vừa nêu ở trên. Cơ quan công an, các ngân hàng, nhà mạng di động liên tục lên tiếng cảnh báo các chiêu.

Điện thoại thông báo họ có bưu phẩm liên quan đến.
Tài khoản thẻ ngân hàng bị nợ quá hạn hoặc giả danh.
Công an thông báo nạn nhân liên quan đến.
các đối tượng đã sử dụng từ thủ đoạn tinh vi cho đến bình dân số tiền bị lừa từ vài triệu đồng đến cả vài tỷ đồng
Các đối tượng đã lợi dụng cái tâm lý chung của tất cả những người dân là ngại va chạm với pháp luật, ngại phải vướng vào những cái thủ tục pháp lý phức tạp.
Và chính vì vậy thì họ đã bằng lòng để trao tài sản cho những đối tượng.
Với rất nhiều chiêu trò lừa đảo bùa vây người dân để đấu tranh phòng chống loại tội phạm này đạt hiệu quả cao.
Cùng với việc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an và ngành chức năng.
Thì mỗi người dân cần nêu cao cảnh giác, không nhẹ dạ cả tin để chủ động bảo vệ tài sản của mình và của những người khác.